Có cầu thì ắt sẽ có cung và ngược lại. Nhiều người lao động đã tìm đến các trang này để tìm hiểu, giao bán, cầm cố sổ bảo hiểm xã hội.
Tại tỉnh Bình Dương, các đối tượng lập trang Facebook mạo danh cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương để thu mua sổ.
Thông tin từ Bảo hiểm xã hội Bình Dương cho biết, cơ quan này không có trang Facebook nào như trên.
Ngày 13 tháng 4, lực lượng chức năng phối hợp và triệu tập hai đối tượng là Ngô Thị Thúy Kiều và chồng là Lê Quốc Việt để điều tra hành vi thu gom sổ bảo hiểm xã hội.
Hai đối tượng này đã nhiều lần lập trang Facebook như.
Thu mua bảo hiểm xã hội giá cao, thu mua bảo hiểm xã hội và giả mạo bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương để thu mua sổ bảo hiểm của người lao động mất việc do dịch bệnh.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật cần phải xử lý nghiêm theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh COVID-19 đã và đang tác động toàn diện trên các lĩnh vực đời sống xã hội.
Nhiều doanh nghiệp, công ty tạm thời dừng hoạt động, kéo theo việc nhiều công nhân đang không có việc làm.
Lợi dụng tình hình này, nhiều đối tượng đã thu gom mua bán sổ bảo hiểm.
Xã hội nhằm trục lợi của công nhân.
Đặc biệt một số đối tượng đã lập trang Facebook mạo danh cơ quan bảo hiểm xã hội Bình Dương để giao mua bán.
Đây là hành vi cần phải được lên án và phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phần trao đổi ngay sau đây sẽ làm rõ hơn về hành vi nói trên.
Theo Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 thì người lao động được quyền cầm luôn sổ bảo hiểm của mình.
Và đây là lần đầu tiên xuất hiện những cái tình trạng mà gom thu mua sổ bảo hiểm xã hội.
Theo đồng chí thì đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này?
Mục đích của các đối tượng nêu trên là lợi dụng cái quy định của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2000.
Cho phép người lao động nếu một năm không có việc làm thì được đến cơ quan bảo hiểm để lĩnh hưởng chế độ trợ cấp một lần.
Thực hiện cái cải cách hành chính thì cơ quan bảo hiểm cũng cho phép người lao động được phép lĩnh sổ bảo hiểm ở bất kỳ đâu.
Cái chế độ một lần ở bất kỳ đâu trong toàn quốc.
Các đối tượng đã lợi dụng cái này để cái hoàn cảnh của người lao động trong thời gian nghỉ dịch Covid kéo dài.
Do khó khăn về kinh tế đã dụ dỗ người lao động ký ủy quyền để sau khoảng một thời gian.
Nếu như theo quy định thì sau thời gian một năm, các đối tượng sẽ tiến hành thực hiện cái hành vi là lấy hưởng cái chế độ một lần của người lao động.
Thưa đồng chí, thì thời gian qua đã xuất hiện một số đối tượng lập những nên Facebook giả mạo danh Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương.
Để tiến hành thu mua gom sổ bảo hiểm của người lao động.
Và đồng chí đánh giá như thế nào về hành vi này?
Và với những cái hành vi này thì mức xử phạt sẽ như thế nào ạ?
Trước đây thì chúng tôi chỉ phát hiện ra là các hành vi cầm cố của người lao động, sổ bảo hiểm của người lao động.
Tuy nhiên là trong thời gian vừa qua thì tại Bình Dương đã theo phản ánh của Bảo hiểm xã hội Bình Dương.
Thì chúng tôi cũng nắm được cái việc hiện nay có một số đối tượng đã mạo danh cái Facebook của Bảo hiểm xã hội Bình Dương để tiến hành.
Đứng ra thu gom cái mua thu gom cái sổ bảo hiểm của người lao động.
Đây là hành vi rất là mới.
Tuy nhiên là phải nói ra các đối tượng đã có cái sự.
Hiểu biết về lĩnh vực của bảo hiểm xã hội cũng như là có hoạt động là có tổ chức.
Quá trình thu mua thì đến nay thì nhận được thông tin như vậy thì chúng tôi đã phối hợp với các cơ quan bảo hiểm.
Để có cái biện pháp ngăn chặn, xử lý các đối tượng liên quan.
Các đối tượng vi phạm mà thực hiện hành vi này có thể bị xử phạt.
Về vi phạm hành chính hoặc nếu có đủ yếu tố cấu thành sẽ bị xử lý về trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp fanpage lừa đảo cơ quan tổ chức để trục lợi và có đủ yếu tố mà cấu thành.
Về tội phạm thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo một trong những cái tội danh khác nhau được quy định tại Bộ luật Hình sự.
Như đồng chí vừa mới chia sẻ thì đây là một cái hành vi mới.
Vậy lực lượng cảnh sát cũng như là phối hợp với lại cơ quan bảo hiểm xã hội.
Sẽ có những cái biện pháp nào để xử lý nghiêm đối với cái tình trạng này hay không ạ?
Hiện nay thì trước cái tình hình vi phạm pháp luật liên quan đến lĩnh vực của bảo hiểm xã hội.
Đã được lãnh đạo.
Bộ Công an, lãnh đạo cục rất quan tâm và đã có những cái chỉ đạo với các địa phương trong thời gian qua.
Và sắp tới sẽ tiếp tục có những cái chỉ đạo quyết liệt hơn.
Chúng tôi hiện đang yêu cầu các địa phương tập hợp các tình hình vi phạm tội phạm để đánh giá.
Và có những cái đề xuất tham mưu cho lãnh đạo cấp trên chỉ đạo các địa phương nó sát sao với tình hình thực tế hơn.
Tuy nhiên thì nói về cái hành vi trục lợi, các hành vi trục lợi là đều của bảo hiểm là đều đáng bị.
Lên án bởi vì đây là cái hành vi mà đi ngược lại với cái chính sách an sinh xã hội.
Và làm mất ảnh hưởng đến quyền lợi của nhân dân.
Và đương nhiên là Cục Cảnh sát Kinh tế với chức năng nhiệm vụ của mình thì cũng sẽ góp phần.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Còn đối với cái việc mà xử lý đến mức độ xử lý hình sự hay không thì tùy vào từng sự việc.
Và tùy vào tính chất cũng như là các cái vi phạm của các đối tượng.
Chúng tôi sẽ cố gắng đẩy nhanh một số những vụ việc có dấu hiệu vi phạm để.
Cũng là tạo cái răn đe cho các đối tượng và cũng là để cảnh tỉnh cho người dân.
Để hiểu rằng, nhận thức được và để bảo vệ được cái quyền lợi của người lao động.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã trả lời phỏng vấn.